Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã làm việc với tỉnh Đồng Tháp về tình hình kinh tế xã hội và lĩnh vực nội chính 9 tháng đầu năm, nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm 2017.
Trong 9 tháng đầu năm, tình hình kinh tế tỉnh Đồng Tháp tiếp tục phát triển, giá trị công nghiệp ước tăng gần 7%, lĩnh vực thương mại dịch vụ tăng 9% so với cùng kỳ.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Đồng Tháp thu hút hơn 2,4 triệu lượt khách du lịch với doanh thu hơn 450 tỷ đồng, tăng 33% so với cùng kỳ, đứng nhất cụm phía đông vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đánh giá cao tình hình về tiềm năng, lợi thế phát triển của tỉnh Đồng Tháp khi có nhiều quốc lộ đi qua.
Tạo điều kiện để việc giao lưu, trao đổi vận chuyển hàng hóa nội vùng thông suốt, giúp kết nối chặt chẽ với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, các khu vực và nước bạn Campuchia.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng đây là một trong những địa phương đi đầu việc thực hiện cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp phát triển, thúc đẩy chương trình khởi nghiệp.
Cũng trong chuyến làm việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đã đến thăm và tặng quà cho gia đình liệt sĩ ở phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, công ty cổ phần xuất nhập khẩu y tế Domesco Đồng Tháp.